Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, một thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản mới rất tinh vi.
Bằng hình thức chuyển khoản khi mua vàng vừa bị công an tỉnh Đắk Nông phát hiện.
Các đối tượng thao tác trên điện thoại tạo yêu cầu chuyển tiền.
Đồng thời thông báo đã chuyển khoản thành công nhằm tạo lòng tin.
Để các chủ tiệm giao vàng rồi nhanh chóng bỏ đi.
Ghi nhận sau của nhóm phóng viên.
Ngày 7 tháng 5, trong lúc bà Lê Thị Kim Liên, chủ tiệm vàng Kim Vân.
Ở thị trấn Đắc Minh, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông đang bán hàng.
Thì có hai người phụ nữ đến hỏi mua vàng rồi lừa đảo.
Bằng hình thức thanh toán chuyển khoản để chiếm đoạt vàng của bà Liên.
Với tổng số tiền trên 85 triệu đồng.
Chuyển khoản xong nó cũng đưa cái tài khoản thôi chứ mà tiền là chưa qua.
Thì mình cũng nghĩ chủ quan rồi thôi thì nó nói chuyện nó làm cho cái tư tưởng mình nó chi phối đi.
Đó, nó cứ nói chị nó nói chuyện này kia nọ rồi mình nghĩ chắc nó ở gần đây rồi mình cũng gì nể nữa.
Thì mình nghĩ thôi thì tiền chưa vô.
Chứ mà thôi từ từ nó vô.
Thực chất là cỡ nửa tiếng sau thì không thấy tiền vô.
Thì xong mình cũng hoảng hồn đi kiếm ra thì là không có.
Tương tự, ông Chu Thanh Hoàng, chủ tiệm vàng Ngọc Bích ở thị trấn Đắc Minh.
Cũng bị một người phụ nữ đến hỏi mua vàng.
Và đề nghị thanh toán bằng hình thức chuyển khoản với tổng số tiền 27 triệu đồng.
Tuy nhiên, do kiểm tra tài khoản chưa nhận tiền.
nên ông Hoàng không đồng ý giao vàng.
Và người phụ nữ nhanh chóng rời khỏi tiệm vàng.
Có những người khác là nếu mà đối tượng, những đối tượng mà lạ mặt.
Thứ nhất là lạ mặt và thứ hai là không phải là người địa phương.
Mà nhận chuyển khoản là tốt nhất là tiền qua tài khoản.
Hay là khi nào mình nhận được tài khoản rồi mình mới giao dịch.
Nó mới thành công được, chứ không nên là tin những đối tượng đó.
Tạo điều kiện cho những đối tượng đó đi lừa đảo.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Kết luận điều tra chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố đối với Nguyễn Đăng Cát Tiên và Nguyễn Thị Bích.
cùng trú tại tp hcm.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài việc đến 5 tiệm vàng trên địa bàn huyện Đắc Minh.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền gần 100 triệu đồng.
Trước đó, hai đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản là vàng.
Với trị giá hàng trăm triệu đồng của nhiều tiệm vàng.
Trên địa bàn tp hcm và tỉnh Đồng Nai.
Qua sự việc trên thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Minh.
Cũng khuyến cáo bà con.
Trên địa bàn huyện Đắk Minh và Đắk Nông và một số địa phương khác.
Thì là luôn cảnh giác đối với cái việc mà mua bán giao tài sản cho các cái người mua.
Thông qua hình thức là thanh toán bằng chuyển khoản.
Thì khi nào mà kiểm tra bằng cái tài khoản của mình.
Tiền mà chuyển tiền vào tài khoản.
Thì lúc đó thì mới bàn giao tài sản cho đối tượng.
Tránh trường hợp là bị lừa như vụ việc của tôi vừa nêu ở trên.
Để đấu tranh phòng chống loại tội phạm này đạt hiệu quả cao.
Cùng với việc đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an và ngành chức năng.
Thì mỗi người dân.
Cần nêu cao cảnh giác, chủ động bảo vệ tài sản.
Tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát hiện, tố giác tội phạm, góp phần bảo đảm an ninh trật tự tại địa phương.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Inam Hờ Huynh.
Trú tại xã Ea Tôn, huyện Chư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Idoan Kdo.
Là bố vợ của Y Nam.
Theo cáo trạng vào khoảng 16.
Ngày 6 tháng 7 năm 2021.
Y Nam đến nhà một người bạn ở cùng buôn.
Và tổ chức ăn nhậu.
Sau đó về nhà và xảy ra mâu thuẫn với ông Iwan Cờ Đo.
Y Nam đã dùng dao chém hai nhát.
Vào vùng cổ của ông Idoan.
Rất may lúc này nhiều người trong gia đình đã kịp thời can ngăn.
Đưa ông Y Đoan đến bệnh viện cấp cứu.
Nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Tỷ lệ thương tật là 8%.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Inam Hờ Huynh.
Ba năm 6 tháng tù giam về tội giết người.
Hai tháng 9, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Lên kế hoạch xử lý nghiêm các đơn vị vận tải.
Tự ý tăng giá cước.
Khi chưa được cấp thẩm quyền phê duyệt.
Và thu tiền quá quy định.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Giao Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng.
Phối hợp với chặt chẽ các đơn vị vận tải.
Bằng xe buýt xây dựng kế hoạch phục vụ nhân dân.
Các đơn vị đảm bảo chất lượng xe.
Tăng cường xe dự phòng tối đa.
Để giải tỏa lượng khách tăng cao.
Vào các ngày cao điểm tại các bến xe khách.
Và kịp thời giải tỏa khách đi các tỉnh.
Khi có yêu cầu.
Đối với đơn vị vận tải hoạt động vận tải khách liên tỉnh.
Hợp đồng và du lịch xây dựng.
Phương án bố trí xe dự phòng, xe tăng cường.
Để phục vụ kịp thời đáp ứng.
Khi cần thiết huy động tối đa khả năng.
Phương tiện phục vụ trong dịp nghỉ lễ.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng yêu cầu.
Niêm yết giá cước trên xe theo quy định.
Không tùy tiện tăng giá cước.
Thu phụ giá cước khi chưa được cơ quan thẩm quyền phê duyệt.
Thưa quý vị, trong cuộc chiến cam go.
Với các loại tội phạm để truy bắt.
Thành công đối tượng manh động, liều lĩnh.
Lực lượng làm nhiệm vụ luôn phải đối mặt.
Với những hiểm nguy, thậm chí là ảnh hưởng đến tính mạng.
Quá trình triển khai lực lượng.
Vây bắt đối tượng nghi vấn tàng trữ trái phép.
Chất ma túy, hai đồng chí cán bộ.
Thuộc đội cảnh sát điều tra công an huyện.
Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu là Trung úy.
Lê Văn Thi và Trung úy Lường Văn Hoan.
Đã bị thương do đối tượng.
Dùng dao chống trả.
Cụ thể, 19 h 30 phút ngày 18 tháng 8.
Tại km 70 năm trăm linh.
tỉnh lộ một trăm ba mươi ba
Bản Nong Om, xã Nong Hẻo.
Tổ công tác công an huyện Sìn Hồ.
Đã phát hiện Lò Văn In sinh năm 1983.
Ở bản Ta Pươn, xã Nong Hẻo.
huyện Sinh Hồ đi cùng đối tượng.
Có biểu hiện nghi vấn vận chuyển.
Trái phép chất ma túy nên ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên, các đối tượng đã tăng tốc.
Lao thẳng xe vào tổ công tác.
Quá trình vây bắt, In đã sử dụng dao nhọn.
Giấu trong người chống trả lại và chém vào tay.
Của Trung úy Lê Văn Thi.
Và Trung úy Lường Văn Hoan làm các đồng chí bị thương.
Tại hiện trường, tổ công tác.
Đã khống chế thu giữ trên tay In.
Một con dao nhọn, đối tượng còn lại.
Đã điều khiển xe bỏ chạy.
Kiểm tra hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện.
Một gói ni lông nghi có chất ma túy.
Trước đó vào hồi 18 h 5 phút cùng ngày.
Tại khu vực km 64.
Quốc lộ 4D thuộc địa phận.
Bản Tòng Bản, xã Bình Lư.
Huyện Tam Đường, tổ công tác phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy chủ trì.
Phối hợp với lực lượng chức năng công an tỉnh Lai Châu.
Cũng đã bắt quả tang đối tượng.
Trang A Khai, sinh năm 1984.
Quê huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Có hành vi mua bán trái phép.
Bốn bánh heroin.
Với hành vi mua bán, tàng trữ.
Trái phép chất ma túy, hai đối tượng.
Là Nguyễn Trọng Hồng, 42 tuổi.
Quê tỉnh Hà Tĩnh và Lê Thanh Tùng.
tuổi, quê tỉnh Bến Tre.
Đã bị công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó, Công an huyện Tân Phú, Đồng Nai.
Bắt quả tang đối tượng Hồng.
Đang mang ma túy bán cho người nghiện.
Tại thị trấn Tân Phú.
Tăng vật thu giữ là 7 gói ma túy đá.
Có trọng lượng hơn 375 gram.

Một súng tự chế dạng rulo.
Cùng 12 viên đạn trì.
đang chờ kết quả giám định.
Một cân điện tử, một bình hơi cay.
Và gần 105 triệu đồng tiền mặt.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an.
Đã tiến hành bắt đối tượng Lê Thanh Tùng.
Khi đang mang ma túy bán cho người nghiện.
Ở xã Long An, huyện Long Thành.
Thu giữ 4 gói ma túy đá.
Có trọng lượng khoảng 200 gram.
Thưa quý vị.
Có nghề nghiệp ổn định nhưng vì lòng tham nổi lên.
Mà đối tượng Huỳnh Công Hữu.
Tuổi, quê tại huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã cướp giật lấy một điện thoại.
Của một thanh niên.
Ở phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Với hành vi trên, Huỳnh Công Hữu.
Đã bị đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng truy xét khẩn cấp.
và bắt giữ khi đang lẩn trốn.
Tại quê nhà và di lý về thành phố Đà Nẵng.
Để phục vụ cho công tác điều tra.
Cụ thể, ngày 16 tháng 8.
Một bị hại trú tại phường Hòa Khánh Nam.
Quận Liên Triểu.
Có gặp gỡ một thanh niên.
Quen biết trên mạng xã hội.
Để mục đích trao đổi, giao lưu điện thoại iPhone.
Trong lúc bị hại không để ý.
Nam thanh niên trên đã lên xe bỏ trốn.
Cùng chiếc điện thoại mượn xem trước đó của bị hại.
Nhận được tin báo, công an quận Liên Chiểu.
Đã tập trung lực lượng truy xét.
Và xác định được Huỳnh Công Hữu.
Chính là thủ phạm gây nên vụ cướp giật trên.
Hữu đã bị giữ khi đang lẩn trốn.
Tại huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.